Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt xử lý một đối tượng liên tiếp gây ra hàng chục vụ đánh sập trang web.
Của các cơ quan trường học trên địa bàn tỉnh.
Đối tượng gây ra vụ việc trên là Y Huy Bờ Giá, 18 tuổi, trú tại xã Ea Na, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận nghỉ học từ năm lớp 9 và ngay từ hồi năm lớp 7.
Đã tò mò lên mạng học cách đánh sập các trang web.
Từ năm lớp 7 thì em có tò mò cách đánh sập trang web.
Và em đã tự học nó từ bên Google và cho đến tháng 9 năm 2021.
Cho đến nay thì em có dùng cái tool DDoS để đánh sập 21 trang web.
Mục đích em đánh sập trang web là để quảng cáo cái tôn để em bán lấy tiền.
Cái tôn em bán là.
Có 100 ngàn đến 700 ngàn thôi.
Sau mỗi lần đánh sập thành công các trang web, Huy sẽ quay phim lại rồi phát lên mạng xã hội để khoe thành tích.
Qua đó các bạn bè trên mạng xã hội sẽ hỏi mua phần mềm và cách thức thực hiện.
Sau đó Huy sẽ bán cho họ và kiếm tiền.
Hành vi của Huy đã làm gián đoạn hoạt động của các trang web.
Đây là phương thức thủ đoạn không phải là mới, nhưng mà là trường hợp lần đầu tiên xuất hiện tại Đắk Lắk.
Đối tượng này đã lên mạng tìm hiểu và sử dụng công cụ online.
Tấn công vào các trang thông tin của các sở ban ngành và của một số trường học trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Dẫn đến sự ngưng trệ hoạt động của các trang thông tin này.
Khi mà các sở ban ngành và các trường học đăng thông tin lên hoặc là người dùng trên mạng mà truy cập vào các trang web này.
Thì sẽ không tiếp cận được thông tin mà của các sở ban ngành và các trường học mà đăng lên khi mà đối tượng đang tấn công một cái trang web đó.
Tính đến thời điểm hiện tại, Huy đã hơn 20 lần đánh sập các trang web của nhiều cơ quan, doanh nghiệp, trường học.
Trong và ngoài tỉnh Đắk Lắk. Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý Y Huy Bờ Giá theo quy định của pháp luật.